Ngày 19 tháng 1, Bệnh viện Nhi Trung ương phối hợp với các nhà hảo tâm đã tổ chức chương trình Tết không đồng.
Dành tặng cho gần 1.500 bệnh nhi khó khăn đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình Tết không đồng được tổ chức với sự tham gia của 48 gian hàng.
Đa dạng các nhu yếu phẩm như quần áo, bánh kẹo, mứt Tết.
Đây vừa là nguồn động viên tinh thần, vừa là những món quà thiết thực đối với các bệnh nhi và người nhà bệnh nhi.
Nhân dịp Tết đến xuân về.
Bên cạnh đó, ngày 22 tháng 1, tức ngày 28 Tết, gần 1.500 suất bánh chưng và giò sẽ được các nhà tài trợ.
Trao tận tay tới các gia đình bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tiếp đó trong dịp Tết Nguyên đán, bệnh viện phối hợp với các nhà hảo tâm tổ chức chương trình bữa ăn nhân ái.
Hỗ trợ các suất ăn miễn phí cho gần 1.300 bệnh nhi và người nhà bệnh nhi ở lại bệnh viện điều trị trong 4 ngày Tết.
Từ ngày 30 Tết đến ngày mùng 3 Tết âm lịch.